Sáng nay ngày 2 tháng 12 tại Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân đã lai dắt thành công tàu cá BD 9.
Cùng 7 thuyền viên gặp nạn trên biển suốt 2 ngày một đêm về cập cảng, tiến hành sửa chữa và bàn giao cho chủ phương tiện để tiếp tục vươn khơi bám biển.
Vào lúc 11 h 50 phút ngày 30 tháng 11, Sở Chỉ huy vùng 3 Hải quân nhận được thông tin tàu cá Bình Định mang số hiệu 96.
Do thuyền trưởng Đinh Công Quang và 7 thuyền viên đang đánh bắt trên biển cách đảo Cồn Cỏ khoảng 70 hải lý bị chết máy.
Nhưng không khắc phục được, phải thả trôi trên biển nhiều giờ trước đó.